Hội thảo quốc gia lần thứ nhất về y học dưới nước và oxy cao áp đã được tổ chức tại Hải Phòng do Hội Y học biển Việt Nam phối hợp với Viện Y học biển Việt Nam tổ chức, thu hút gần 200 nhà nghiên cứu, khoa học và cán bộ y tế đến từ nhiều tỉnh thành phố tham dự.
Tại hội thảo, các đại biểu trao đổi thảo luận về những tiến bộ của phương pháp trị liệu oxy cao áp ứng dụng trong lâm sàng, việc nghiên cứu ứng dụng chuyên ngành y học dưới nước và oxy cao áp trong lâm sàng để cấp cứu các ca tai biến lặn, cấp cứu nội ngoại khoa và điều trị nhiều bệnh lý nan y được triển khai mạnh mẽ ở các cơ sở y tế biển và các bệnh viện đa khoa phục hồi chức năng trong cả nước.
Tuy nhiên, kiến thức khoa học chuyên ngành oxy cao áp còn nhiều hạn chế.
Hội thảo nhằm tạo điều kiện cho các thầy thuốc, nhà khoa học và quản lý tiếp cận chuyên ngành khoa học còn khá mới mẻ và giúp họ triển khai chuyên ngành tại các cơ sở y tế.